Trong khi thi hành công vụ do Công an tỉnh Phú Thọ triệt phá vào năm 2017. Quá trình đấu tranh mở rộng vụ án, Công an tỉnh Phú Thọ đã chuyển vụ án cho Công an tỉnh Hưng Yên và Công an một số tỉnh thành phố có liên quan để tiếp tục điều tra giai đoạn 2.
Sau khi tiến hành xác minh, điều tra, cơ quan điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 13 đối tượng cùng trú tại tỉnh Hưng Yên về các tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trong đó có 9 đối tượng là các đại lý cấp 2 bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc gồm Đỗ Ngọc.
Trường, Ngô Văn Tuân, Tạ Hoàng Khương, Nguyễn Văn Tuân, Phạm Quang Đại, Nguyễn Văn Tuấn, Cáp Tuấn Quang, Đỗ Bá Cường, Nguyễn Văn Sang.
Theo tài liệu điều tra, trong giai đoạn năm 2015-2017, các bị can trên đã liên hệ, trao đổi, thống nhất với các đại lý cấp 1 của hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Club để nhận làm đại lý cấp 2.
Và các đối tượng này tự quảng bá đại lý, tiến hành mua bán tiền ảo trên hệ thống cho nhiều tài khoản đánh bạc để hưởng phần trăm chênh lệch và số.
Qua các đại lý này lên đến hàng trăm tỷ đồng. Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì lực lượng công an liên tục triệt phá nhiều đường dây ghi lô đề sử dụng công nghệ cao và nhiều đường dây có sự tham gia của nhiều đối tượng ở các tỉnh thành khác nhau.
Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An vừa phá một chuyên án đánh bạc liên tỉnh với nhiều đối tượng tham gia. Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Nghệ An.
Võ Thị Hiếu, chú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, là chủ tròm một đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề qua mạng.
Bằng các mối quan hệ quen biết, Hiếu đã liên kết với một số đối tượng tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An để tổ chức ghi lô đề qua Zalo, Facebook, Telegram.

tổng cộng chín đối tượng đã bị bắt trong đó có tám đối tượng là nữ giới

võ thị hiếu chú tệ quận hoàn kiếm hà nội là chủ tròm một đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô facebook telegram